Hội nghị trực tuyến toàn quốc triển khai chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Và phát động phong trào thi đua cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Đã diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Trong giai đoạn 2011-2015, Đảng và Nhà nước đã có nhiều chỉ thị, nghị quyết về phát triển nông nghiệp.
Xây dựng nông thôn mới, nâng cao đời sống của người nông dân.
Trong đó trực tiếp và toàn diện nhất là nghị quyết số 26 NQTVK Hội nghị Trung ương 7 khóa 10.
Về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, trong đó có nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Tổng nguồn vốn huy động để thực hiện chương trình là hơn 851 tỷ đồng.
Trong đó ngân sách nhà nước chiếm hơn 98 tỷ đồng.
Nhìn chung, bộ mặt nông thôn trên cả nước đã có nhiều khởi sắc.
Tuy nhiên, trình độ năng lực cán bộ quản lý ban chỉ đạo huyện và xã còn yếu do kiêm nhiệm.
Chưa được đào tạo bài bản nên lúng túng trong triển khai thực hiện.
Một số địa phương vẫn chưa chú trọng đúng mức thực hiện các nội dung ở cấp thôn và hộ gia đình.
Các nội dung về phát triển sản xuất gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Xây dựng đời sống văn hóa, bảo vệ môi trường chưa được quan tâm đúng mức.
Với mục tiêu xây dựng nông thôn mới để nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho người dân.
Có kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội phù hợp, cơ cấu kinh tế và các hình thức tổ chức sản xuất hợp lý.
Gắn phát triển nông nghiệp với công nghiệp, dịch vụ, gắn phát triển nông thôn với đô thị.
Tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu các địa phương.
Cần phải nhìn thẳng vào những hạn chế để khắc phục.
Để người dân được hưởng lợi, từ đó nâng cao mức sống của người nông dân.
Thủ tướng đề nghị cần phải có cơ chế phối hợp, kết hợp và gắn trách nhiệm.
Vai trò, vị trí giữa nhà nước, nông dân và các lực lượng xã hội.
Công tác quản lý hành chính cần chuyển từ mệnh lệnh sang phục vụ.
Lấy lợi ích của người dân làm mục tiêu, cải thiện quan hệ giữa chính quyền với nhân dân.
Nâng cao niềm tin và đồng thuận của người dân vào xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt, phải phát huy tính tích cực, tính chủ động, tính sáng tạo và sự tham gia nhiệt tình.
Có trách nhiệm của người nông dân trong xây dựng nông thôn mới.